Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh vừa tổ chức chương trình Xuân Biên phòng ấm lòng dân bản Xuân Canh Tý 2020.
Chương trình là hoạt động trọng điểm chăm lo cho các gia đình chính sách, hộ nghèo vui xuân đón Tết.
Đồng thời thiết thực hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Tại buổi lễ, 200 suất quà đã được Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh trao cho những bà con có hoàn cảnh khó khăn ở vùng biên giới.